Liên quan đến vụ hành hung bác sĩ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người đàn ông 40 tuổi cho rằng các bác sĩ đã chậm cấp cứu con gái của mình.
Đang bị hóc xương cá nên đã la hét bóp cổ đẩy ngã một người.
Vào ngày 29 tháng 7, người đàn ông này đã bị công an quận Bình Thạnh triệu tập.
Để làm rõ dấu hiệu chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra vào ngày 28 tháng 7, bé gái 10 tuổi bị hóc xương cá.
Được đưa vào phòng cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Lúc này bé gái đã nuốt vướng và đau, sinh hiệu bình thường, không khó thở, không la khóc.
Nam bác sĩ dặn bé ngồi chờ để nhân viên y tế chuyên khoa tai mũi họng đến nội soi gắp xương.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau, khi bác sĩ đang ngồi xem phim CT, X quang của các ca chấn thương khác.
Thì bố bé gái đã xông vào la hét, không đồng ý chờ đợi.
Bác sĩ giải thích cần chờ người bên chuyên khoa lên để xử lý cho bệnh nhi.
Thì bị ông này bóp cổ và đẩy ngã.
Làm việc với cơ quan công an, người đàn ông này đã thừa nhận do quá lo lắng.
Việc con mình bị hóc xương.
Phải chờ đợi lâu nên nổi nóng.
Do thiếu tiền tiêu xài, Trần Ánh Ngọc đã rủ cháu ruột của mình là Trần Nhất Long.
Gây ra 12 vụ trộm cắp tài sản ở các đền và chùa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Trần Ánh Ngọc và Trần Nhất Long ở xã Kim Đức, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Vì hành vi trộm cắp tài sản.
Khám xét nơi ở của Ngọc, cơ quan công an thu giữ nhiều vật chứng.
Đối tượng dùng để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Trần Ánh Ngọc khai nhận.
Tính đến khi bị bắt, Ngọc đã thực hiện chất lọt 12 vụ trộm cắp tiền tài sản.
Trong các đình đền chùa trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Tam Nông, Thanh Ba và Đoan Hùng.
Việc thực hiện hành vi trộm cắp của Ngọc còn có sự tham gia giúp sức của Trần Nhất Long.
Là cháu ruột của Ngọc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Do không có tiền mua ma túy sử dụng.
Nam thanh niên đã lợi dụng lúc nhà hàng xóm đi vắng, cậy cửa sắt đột nhập vào bên trong.
lục xoát và lấy trộm tài sản.
Công an tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Lợi sinh năm 2003.
Cư trú tại ấp Phú An A, xã Phú Vĩnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi theo dõi biết nhà hàng xóm đi vắng không có người trông coi.
Lợi đã cậy cửa, đột nhập vào bên trong, lục xoát và lấy trộm tiền trong tủ.
Sau đó nhanh chân tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an xác định Nguyễn Ngọc Lợi là đối tượng nghi vấn nhất.
Nên đã phát hiện và bắt giữ Lợi khi đối tượng đang trên xe khách chuẩn bị bỏ trốn.
Qua làm việc tại cơ quan công an, Nguyễn Ngọc Lợi đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian qua mặc dù Bộ Công an cũng như công an các đơn vị địa phương.
Đã tích cực đấu tranh triệt phá nhiều vụ việc, bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tuy nhiên thì tình trạng này vẫn có diễn biến phức tạp và khó lường.
Mới đây, Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã điều tra bắt giữ hai đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Để lừa đảo chiếm đất tài sản của người dân.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Thái Văn Đại, 19 tuổi, trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị công an thành phố Yên Bái bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu năm 2022, do không có tiền tiêu xài, Đại đã lên mạng lập nhiều tài khoản Facebook, Zalo.
Với các tên gọi khác nhau như đại cầm đồ, đại quay đầu, lính đánh thuê.
Với thủ đoạn này, Đại đã lừa được của các bị hại số tiền hơn 900 triệu đồng.
Tôi lập một cái nick face có tên là Đài Cầm Đồ.
Tôi có đăng lên nhóm là người Việt ở tại Campuchia.
Là nhận đón người từ.
Nhận đón người từ Campuchia về Việt Nam.
Sau khi mà nhận có một người tên là Gấu Tép Bi.
Là con của ông Lưu Nam Phong.
Liên hệ với tôi.
Tôi bảo người đấy là cọc trước cho tôi là 15 triệu.
Sau khi người đấy là cọc cho tôi là 15 triệu.
Tôi chặn liên lạc và chiếm đoạt số tiền đấy ạ.
Do có nhu cầu tìm việc làm, Huỳnh Phương Vĩ, chú tại huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Đã đăng thông tin tìm việc lên mạng xã hội Facebook.
Sau đó làm quen với anh Trần.
Văn Mai, trú tại thành phố Yên Bái.
Khi đã tạo được lòng tin với anh Mai.
Vĩ rủ anh Mai cùng làm ăn.
Rồi chiếm đoạt số tiền 330 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Bên cạnh sự tinh vi của đối tượng.
Khi đã lợi dụng lòng tin của các bị hại.
Điều đáng nói nhất.
Vẫn là sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân.
Nói chung là cái đợt ấy.
Không hiểu nó làm sao.
Như kiểu.
Bị
Nhà nó bảo mình như nào.
Mình nghe thế.
Thế nó bảo mình đi vay tiền.
Gửi vào cho nó, mình cũng đi vay.
Theo cơ quan công an.
Trong thời đại công nghệ thông tin bùng nổ như hiện nay.
Kéo theo đó, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Có xu hướng gia tăng, diễn biến phức tạp.
Và ngày càng tinh vi với những thủ đoạn liên tục thay đổi.
Trong 6 tháng đầu năm 2022 cho thấy.
Nổi lên 5 cái loại phương thức thủ đoạn.
Phổ biến.
Thứ nhất là giả danh cán bộ.
Các cơ quan chức năng.
Thứ hai là làm quen có người yêu đương.
Qua mạng tặng quà.
Thứ ba là chiếm quyền quản trị.
Của các mạng xã hội, tài khoản mạng xã hội.
Thứ tư là cộng tác viên bán hàng.
Thứ năm là giả danh nhà mạng.
Sau đó là thực hiện cái hành vi chiếm đoạt tài sản.
Mà chủ yếu ở đây cho thấy.
Là các đối tượng lợi dụng.
Vào sự nhẹ dạ cả tin.
Thiếu hiểu biết cộng với hám.
Sự hám lợi của người bị hại.
Để chiếm đoạt tài sản.
Có thể thấy tội phạm sử dụng công nghệ.
Để phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày càng gia tăng và có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng nhiều phương thức.
Tinh vi, đan xen lẫn nhau.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao.
Ý thức cảnh giác, chủ động cung cấp thông tin.
Và phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an.
Giúp đỡ lực lượng công an trong công tác.
Xác minh, điều tra, làm rõ các đối tượng phạm tội.
Công an tỉnh Yên Bái cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp cùng đội tuần tra.
Kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông.
Bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tại km số 122 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc địa phận Yên Bái.
Lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Dương Quang Đại, trú tại phường Phú Xá.
Thành phố Thái Nguyên.
Điều khiển xe ô tô 20A 5.
Vận chuyển 9 bánh heroin và một bọc ni lông.
Chứa nhiều viên ma túy tổng hợp.
Với trọng lượng hơn 520 gram.
Đại khai nhận vận chuyển thuê.
Từ hai người dân tộc ở Thác Bạc.
Thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Từ lời khai của Đại, lực lượng công an.
Đã bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan.
Đang chờ ở khu vực trạm dừng nghỉ.
Km 117 chiều Hà Nội đi Lào Cai.
thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Hiện các đối tượng cùng tang vật.
Đã được bàn giao cho phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang.
Tỉnh Vĩnh Long vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối với Huỳnh Hữu Tài.
chú tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Về hành vi chứa chấp việc sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, ngày 17 tháng 6.
Tài đã cho hai nhóm gồm 18 người.
Thuê hai phòng bên trong tiệm áo cưới của mình.
Ở ấp Long Phước.
Xã Long Mỹ, huyện Mang Thít.
Làm nơi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Bắt đầu hoạt động chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ khoảng tháng 4 năm 2022.
Mỗi lần cho thuê với số tiền.
Từ 1 đến 1,5 triệu đồng.
Bên trong mỗi phòng, Tài trang bị hệ thống đèn led.
Hệ thống loa, hệ thống cách âm.
Và chuẩn bị sẵn dụng cụ để phục vụ.
Cho các đối tượng sử dụng ma túy.
Thời gian cho thuê phòng thường vào ban đêm.
Nhằm tránh sự phát hiện của người dân và lực lượng chức năng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triệt phá một nhóm đối tượng chuyên sản xuất.
Các loại giấy tờ giả quy mô lớn.
Lần đầu tiên xuất hiện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Qua công tác nắm tình hình.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi làm giả.
Mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trên địa bàn huyện Ea Leo.
Sau một thời gian tích cực điều tra.
Lực lượng công an đã xác định được hai đối tượng chuyên làm giả.
Mua bán các loại giấy tờ của cơ quan tổ chức.
Là Đỗ Trung Kinh, 26 tuổi.
Trú tại thị trấn Ea Drang.
Và Nguyễn Thành Long, 22 tuổi.
Trú tại xã Ea Heo.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành bắt.
Và khám xét nơi ở của hai đối tượng trên.
Bước đầu, công an đã làm rõ các loại giấy tờ.
Mà hai đối tượng làm giả.
Chủ yếu là các loại bằng cấp, chứng chỉ, giấy phép lái xe.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Và đây là đường dây làm giả các loại giấy tờ.
Đầu tiên được phát hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi chấp hành án tại trại giam Đắc Tân.
Về tội cố ý gây thương tích.
Năm 2021 thì em về, em có lên mạng.
Thông qua những bài viết trên mạng.
Thì em thấy người ta quảng cáo.
Làm giấy tờ giả đồ được.
Thì đã nảy sinh ý định là.
Làm giấy tờ giả để bán kiếm lời.
Và khi em đặt mua các loại máy.
Máy in thẻ và máy in màu.

và lợi ích của máy in thẻ
Mua các chất liệu phôi đồ về làm.
Bằng lái xe thì em có lấy là.
Triệu đến 1,5 triệu.
Các loại bằng cấp là bằng cấp 3 và bằng đại học.
Giá từ dao động từ 500 đến 1 triệu.
Anh Kiên cũng chỉ cho cách làm.
Một số loại như bằng lái này.
Sau này thì hay ra chơi, ở chơi nhiều thì.
Lúc rảnh thì Kiên có.
Có khách hàng mà làm.
Giấy phép lái xe thì gửi cho em thì em làm.
Khi mà làm bằng lái thì em chỉnh sửa trên máy tính rồi in ra máy in thẻ nhựa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ 3 máy tính, 2 máy in màu, một máy ép nhựa dẻo.
Gần 300 thẻ nhựa có in chữ giấy phép lái xe cùng hàng trăm loại giấy tờ, tài liệu có liên quan.
Đây là một vụ việc mà lần đầu tiên được phát hiện và triệt phá tại tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng đã hoạt động trong một thời gian dài, sử dụng các thiết bị điện tử công nghệ cao và không gian mạng.
Để sản xuất, mua bán các loại bằng cấp, giấy tờ chứng chỉ giả của các cơ quan tổ chức.
Qua sự việc này thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là khi có nhu cầu về các cái loại bằng cấp, chứng chỉ.
Thì cần phải đến các trung tâm, các cái tổ chức cơ quan có thẩm quyền đào tạo và cấp các cái loại chứng chỉ, bằng cấp, giấy tờ.
theo đúng quy định của chúng tôi
Luật. Mọi hành vi sản xuất, mua bán, sử dụng các loại bằng cấp chứng chỉ giấy tờ giả.
Không do các tổ chức cơ quan có thẩm quyền cấp thì đều là hành vi vi phạm pháp luật và đều bị xử lý theo quy định pháp luật.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ea Leo thụ lý điều tra để xử lý hai đối tượng về hành vi.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một thanh niên sinh năm 1996.
trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, số tiền 5 triệu đồng về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cụ thể vào ngày 20 tháng 7, nhận tin báo cháy tại tổ 30 thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng đã điều động người và phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Trong quá trình lực lượng chức năng làm nhiệm vụ, thanh niên nói trên đã dùng điện thoại cá nhân quay video rồi đăng lên TikTok.
Vì muốn thu hút thêm lượng người tương tác, người này đã bình luận phía dưới bài viết với nội dung.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhận chi phí 100 triệu đồng của người dân sau khi chữa cháy.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an, thanh niên này thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Một vụ vận chuyển hàng hóa nghi nhập lậu với tổng trị giá khoảng 600 triệu đồng vừa bị công an tỉnh Phú Yên phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại km số 1318 trên quốc lộ 1, đoạn qua địa phận xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên phối hợp với Cục Quản lý thị trường tỉnh kiểm tra xe ô tô tải do Phạm Văn Nghĩa.
Trú tại thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận điều khiển, đang vận chuyển nhiều hàng hóa nhập lậu.
Bao gồm áo thun, túi xách, giày dép, thuốc lá điện tử, đồ chơi trẻ em với tổng trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng không có hóa đơn chứng từ hợp pháp, nhãn hàng hóa không đúng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên đã bàn giao vụ việc cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên để tiến hành thủ tục tạm giữ và tiếp tục xác minh xử lý.